Thưa quý vị, ngày hôm nay thời tiết Bắc Bộ nhiều mây, đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn, sương mù và trời rét.
Quý vị hãy nhớ mặc ấm cũng như chú ý cẩn thận khi tham gia giao thông khi trời có nhiều sương mù.
Vâng, thời tiết tại Bắc Trung Bộ thì cũng tương tự như vậy.
Tuy nhiên thì càng trở vào phía Nam thì nhiệt độ sẽ cao dần.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận thì có mây, đêm không mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 20 đến 23 độ C, còn nhiệt độ cao nhất là từ 29 đến 32 độ C.
Thời tiết tại miền Nam cũng đêm không mưa, ngày nắng nhưng nhiệt độ còn cao hơn, có nơi lên tới trên 34 độ C.